Lượt khách du lịch Ấn Độ đến Việt Nam trong thời gian gần đây đang ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên, để thu hút du khách và thúc đẩy hợp tác phát triển du lịch giữa hai quốc gia.
Thì hai bên cần có nhiều hoạt động xúc tiến thị trường cũng như tổ chức các hoạt động trao đổi thường xuyên hơn nữa.
Đó là những nội dung đã được đưa ra trong hội nghị hợp tác du lịch Ấn Độ Việt Nam hai nghìn.
Hội nghị do Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam phối hợp với Tổng cục Du lịch và Hiệp hội Du lịch Việt Nam đồng tổ chức.
Tại hội nghị, các đại biểu cho rằng với chính sách cởi mở, môi trường an toàn, thân thiện, phong cảnh thiên nhiên và di sản văn hóa phong phú.
Việt Nam đang là một trong những điểm đến hấp dẫn du lịch lớn đầy tiềm năng của khu vực Đông Nam Á và trên thế giới, trong đó có Ấn Độ.
Trong khi đó, Ấn Độ là một thị trường tiềm năng với 22 triệu khách du lịch nước ngoài mỗi năm.
Chủ yếu là tầng lớp trung lưu có nhu cầu mua sắm chi tiêu rất cao và dự báo đến năm 2020, lượng khách du lịch nước ngoài sẽ đạt khoảng 50 triệu người.
Việt Nam và Ấn Độ đã có mối quan hệ truyền thống lâu đời và đã có sự hợp tác tích cực ở nhiều lĩnh vực trong cộng đồng ASEAN, trong đó có du lịch.
Năm 2017, lượng du khách Việt Nam sang Ấn Độ đã đạt trên 20.000 lượt và năm 2018 vừa qua, con số này đạt trên 27.700 lượt người.
Và số lượng du khách Ấn Độ sang Việt Nam cũng đang liên tục tăng. Điều đó đã cho thấy những tiềm năng của thị trường du lịch giữa hai nước.
Theo số liệu thống kê của vụ lữ hành Tổng cục Du lịch công bố.
Thì trong năm 2018, lượng khách du lịch Ấn Độ đến Việt Nam đã tăng khoảng trên 20%. Tuy nhiên, con số này chưa tương xứng với tiềm năng phát triển du lịch của hai nước.
Đặc biệt là trong bối cảnh Ấn Độ và Việt Nam có mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp và đặc biệt giao lưu văn hóa giữa hai dân tộc đã có từ hàng nghìn năm trước.
Việt Nam Ấn Độ có một cái lịch sử quan hệ hợp tác rất là lâu dài. Trong lĩnh vực du lịch thì Ấn Độ.

Tuy nhiên, một trong những khó khăn là thông tin và hiểu biết của người dân hai nước dành cho nhau vẫn chưa đủ.
Đó là lý do mà chúng ta có trung tâm Ấn Độ tại Hà Nội và nhiều chương trình quảng bá về văn hóa, đất nước, con người giữa hai bên.
Cũng theo các chuyên gia, để thực sự phát huy được tiềm năng giữa hai quốc gia thì bên cạnh các hoạt động xúc tiến truyền thống.
Hai bên cần tăng cường các hoạt động xúc tiến hình thức tiếp thị trực tuyến, hợp tác với các hãng hàng không để tổ chức các đường bay mới.
Tổ chức các hoạt động trao đổi thường xuyên với các đơn vị lữ hành, các hãng truyền thông và các hãng làm phim giữa hai quốc gia.